Thưa quý vị, chúng ta là hẳn chẳng ai muốn mình bị mắc Covid-19.
Nhưng có một người đàn ông Thổ Nhĩ Kỳ lại làm bạn với căn bệnh này đến 14 tháng.
Điều đặc biệt là trường hợp của ông không phải là tái nhiễm mà là nhiễm liên tục trong khoảng thời gian đó.
Hơn nữa, người đàn ông này còn mang trong mình căn bệnh bạch cầu.
Các bác sĩ cũng khó đưa ra lời giải thích cho trường hợp của bệnh nhân này.
Và câu chuyện kỳ lạ này cũng thay cho lời kết của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Theo quy định tại Thổ Nhĩ Kỳ, sau 2 tuần tự cách ly, người bệnh sẽ được coi là khỏe mạnh nếu như có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng ông Muzafer lại chưa bao giờ có được niềm vui ấy.
Tổng cộng, ông đã có 9 tháng nằm trong bệnh viện và 5 tháng tự cách ly tại nhà.
Trước đây bố tôi là một người rất positive.
Chúng tôi vẫn luôn tự hỏi là tại sao ông ấy lại có được sự lạc quan như thế, dù đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Nhưng giờ thì ông ấy trở thành positive với COVID-19.
Ông ấy đang bị kẹt trong tình trạng đó và không biết đến bao giờ mới thoát khỏi được nó. Kendisi de söylüyor artık, yani diyor ki bir kırmızı ışığa takıldım, geçemiyorum diyor.
Ông Muzafer đã đề nghị cơ quan y tế đưa ra giải pháp xử lý trường hợp trớ trêu của mình.
Một tình cảnh buộc ông phải ở nhà hàng ngày, chỉ nhìn thấy con trai và các cháu của mình qua khung cửa sổ hoặc là hạn chế tiếp xúc.
Có thể có trường hợp ngoại lệ.
Và khả năng dương tính lâu hơn bình thường, nhưng ở trường hợp bệnh nhân Muzafer được xem là khá đặc biệt.
Chúng tôi không thể làm xét nghiệm nuôi cấy virus, nên không thể nói chắc chắn rằng virus này còn hoạt động hay không. Bugüne kadar literatürde bildirilen değil. Ama yine söylüyorum.
Nhưng phải tới 99% là virus trong người ông ấy không còn hoạt động và nó không có khả năng lây nhiễm.
Các bác sĩ cũng đặt ra giả thiết là hệ miễn dịch của ông Muzafer yếu do mắc bệnh bạch cầu nên virus chưa thể triệt tiêu hoàn toàn.
Tuy nhiên, dù cuộc sống có bị đảo lộn.
ông moussafe vẫn giữ hiểu về các bệnh nhân của ông moussafe
Vọng bởi mang trong mình hai căn bệnh nguy hiểm, ông vẫn gắng gượng được tới ngày hôm nay.